Trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao APEC 2017, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp song phương.
Với Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen nhân dịp Thủ tướng Hun Sen đến Đà Nẵng.
Tham dự đối thoại cấp cao APEC ASEAN.
Tại cuộc gặp song phương với Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Thủ tướng Hun Sen hoan nghênh và đánh giá cao Việt Nam đăng cai tổ chức năm APEC hai nghìn.
mười bảy, cảm ơn chính phủ Việt Nam đã mời Campuchia tham dự đối thoại cấp cao APEC ASEAN.
Thủ tướng Hun Sen cho rằng đây là sáng kiến quan trọng của Việt Nam, tạo điều kiện cho các nước thành viên ASEAN còn lại.
Là Campuchia, Lào và Myanmar được tham dự một số hoạt động của tuần lễ cấp cao APEC.
2017. Nhân dịp này, Thủ tướng Hun Sen đã chuyển lời thăm hỏi của chính phủ và nhân dân Campuchia.
Đến người dân các địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề của cơn bão Damri vừa qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng được đón Thủ tướng Hun Sen và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Campuchia.
Tin tưởng sự tham gia của đoàn Campuchia sẽ đóng góp vào thành công chung của tuần lễ cấp cao APEC 2017 nói chung.
và đối thoại cấp cao APEC ASEAN nói riêng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tiếp tục.
Củng cố quan hệ hữu nghị và hợp tác với Campuchia.
Hai bên nhất trí duy trì trao đổi các chuyến thăm cấp cao, đẩy mạnh công tác phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền.
Phấn đấu hoàn thiện công tác này trong thời gian sớm nhất.
Hai bên cũng thống nhất tăng cường các biện pháp xúc tiến thương mại, phấn đấu đạt mốc 5 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Và phối hợp giải quyết các vấn đề liên quan đến địa vị pháp lý của người gốc Việt tại Campuchia.
Trên cơ sở luật pháp của Campuchia và tinh thần hữu nghị hợp tác giữa hai nước.